Khác nhau. Khởi hành từ bến xe phía Nam Huế với đủ số người quy định.
Thế nhưng sau một thời gian chạy như rùa bò với vận tốc khoảng 5 đến 10 km.
Thì những cảnh tượng như thế này thi thoảng lại diễn ra.
Chốc chốc lại có một vài hành khách bỗng từ đâu xuất hiện.
Liên tục chen lấn, dồn nhau về phía cuối xe.
Lối đi bắt đầu được xếp kín ghế nhựa và được tận dụng triệt để.
Và đến khi đã đủ số khách ngồi.
Thì tiếp tục xuất hiện những vị khách đứng.
Và thậm chí là cả những người bán hàng rong.
Cũng được lái xe bố trí.
Cho một chỗ đứng riêng để tiện cho việc buôn bán.
Và khi chiếc xe 30 chỗ này nhét đủ 50 người.
Thì vé mới được bán cho hành khách.
Và cảnh tượng chen lấn, chồm lên nhau mà đi lại được tái hiện.
Từ ngày 1 tháng 12.
Xe ra khỏi bến xe Nam Thừa Thiên Huế là.
Không có hiện tượng là dừng đón khách.
Hoặc là chạy chậm, chạy tốc độ rất chậm.
Và xe ra khỏi bến là chạy một mạch.
Đúng là Sở Giao thông Vận tải đã họp với 6 đơn vị kinh doanh vận tải xe khách tại đây.
Và các quy chế phối hợp của các đơn vị này cũng đã được ra đời.
Cùng với đó là bảng phân công trực kiểm tra chéo giữa các đơn vị.

Thế nhưng thực tế thì không giống với những biên bản này quy định.
Tình trạng này vẫn diễn ra ngang nhiên và rầm rộ dọc khu vực đường Hùng Vương và Nguyễn Tất Thành, thành phố Huế.
Đặc biệt là khu vực Cống Bạc này đã trở thành điểm đón khách quen thuộc.
Thậm chí tại đây còn diễn ra tình trạng móc nối giữa lái xe khách và xe ôm.
Dẫn đến tình trạng đi chậm hoặc thậm chí dừng lại chở khách để xe ôm đưa đến.
Cái tình trạng này là mình cũng không kiểm soát được, có thể người ta tới trễ.
Người ta vội đi.
Thì.
Người ta có thể chạy theo xe.
Cái việc đó là ít nhiều được ảnh hưởng đến an toàn giao thông.
Nhưng mà cái này là xe ôm chở trên đường thì sao mình sao mà.
Cái đó là rất khó.
Nhưng mà là bến xe là có tổ chức những cái cuộc ra quân này.
Tổ chức là sở giao thông ấy, hoặc ban sở giao thông ấy.
Là đã có những cái băng rôn khẩu hiệu để tuyên truyền.
Là người dân ấy là hãy vào bến xe để đi xe.
Theo nhiều hành khách cùng chuyến xe chia sẻ.
Năm nào cũng vậy.
Cứ mỗi dịp như thế này.
Chuyện xe nhồi nhét thêm 10 đến 30 hành khách.
Không phải là chuyện hiếm.
Thực trạng này đòi hỏi các cơ quan chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cần sớm có biện pháp can thiệp.
Và nhanh chóng chấn chỉnh.
Xử lý nghiêm những sai phạm trên.
Đáp ứng nhu cầu và đảm bảo an toàn cho người dân đi lại.
Trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.